Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Alo 114, một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, toàn quốc không xảy ra cháy lớn, cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Không xảy ra cháy tại trụ sở cơ quan nhà nước, các cơ sở văn hóa, chính trị, kinh tế xã hội trọng điểm.
Không xảy ra các vụ cháy do đốt pháo, không xảy ra vụ nổ.
So với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, tình hình cháy nổ giảm cả 3 tiêu chí: số vụ, thiệt hại về người và thiệt hại về tài sản.
Đó là kết quả đạt được sau rất nhiều cố gắng của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong công tác hướng dẫn, kiểm tra và tuyên truyền.
Cùng với tinh thần thường trực, sẵn sàng chiến đấu, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Càng là dịp lễ Tết thì tinh thần thường trực phải nâng cao hơn một mức. Công tác thường trực chiến đấu thì không chỉ trong những ngày Tết mà trong quá trình.
Cũng đã có chương trình kế hoạch. Thứ nhất là chuẩn bị đầy đủ về trang bị phương tiện, về hậu cần chiến đấu, các về quân số. Trang bị phương tiện chúng tôi đảm bảo rằng sẽ luôn trong tình trạng hoạt động tốt để có thể sẵn sàng tham gia giải quyết các sự cố.
Đã là năm thứ hai, Trung sĩ Nguyễn Minh Hiếu đón Tết ở đơn vị.
Quen dần hơn với việc xa gia đình và tập trung vào công tác ứng trực, rèn luyện, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khi có lệnh điều động.
Những trải nghiệm thực sự có ý nghĩa với chàng lính trẻ.
Ăn Tết ở đơn vị thì cũng có một phần nào đó là nhớ bố mẹ, gia đình.
Nhưng mà thay vì đó tôi cũng có một cái động lực để phục vụ nhân dân.
Tính tới năm nay là tròn 13 năm là tôi đã ở lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Thì trong 13 năm đấy thì chưa có một năm nào là chúng tôi được ăn Tết trọn vẹn ở nhà.
Thì trong cái khoảng thời gian đấy thì chúng tôi cảm thấy cảm giác là đơn vị như là một ngôi nhà thứ hai.
Cũng cho tôi những cái tình cảm như anh em ở trong nhà.
Vì vậy là tôi cũng cảm giác rằng.
Đó là những cái chuyện quá quen đối với cả chúng tôi.
Vừa đón năm mới nhưng không quên nhiệm vụ.
Những người lính chữa cháy luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị và các bạn.
Tết là đoàn viên và sum họp, nhưng với những người lính chữa cháy, Tết là ở đơn vị, bên đồng đội và với nhiệm vụ thường trực sẵn sàng chiến đấu, chủ động trong mọi tình huống, với quyết tâm cao nhất là bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn. Trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các đơn vị địa phương đã kịp thời xuất 66 lượt phương tiện và gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy 33 vụ.
Dập tắt nhiều đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh, không để cháy lan, cháy lớn. Trước, trong và sau Tết Nguyên đán là thời điểm dự báo tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai công tác hướng dẫn, kiểm tra, tuyên truyền để công tác phòng ngừa được nâng cao ngay từ cơ sở.
Ngay trước Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến hành rà soát tất cả các cơ sở có nguy hiểm cao về cháy nổ, hướng dẫn khắc phục những tồn tại, thiếu sót.
Đặc biệt, việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ, hệ thống báo cháy, hệ thống điện, yêu cầu kiểm tra chặt chẽ và có phương án dự phòng, phân công người ứng trực trong Tết Nguyên đán khi cơ sở tạm dừng hoạt động. Hệ thống điện là một trong những hệ thống mà có cái nguyên nhân.

đặc biệt việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ hệ thống bao cháy hệ thống bao cháy hệ thống bao cháy hệ thống bao cháy

đặc biệt việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ hệ thống bao cháy hệ thống bao cháy hệ thống bao cháy
đặc biệt việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ
đặc biệt việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ

đặc biệt việc trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ hệ thống bao cháy tại chỗ